Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Đã tiếp công dân giải quyết 3 vụ việc khiếu nại tố cáo chưa được giải quyết dứt điểm.
Tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải và lãnh đạo thành phố Hà Nội đã trực tiếp nghe từng công dân trình bày kiến nghị của mình.
Nghe lãnh đạo các cơ quan địa phương liên quan báo cáo tình hình giải quyết và đề xuất hướng giải quyết rứt điểm các vụ việc.
Trên quan điểm xem xét thấu đáo, phân tích cụ thể, trao đổi thẳng thắn từng trường hợp.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đã chỉ đạo các sở ban ngành, các quận liên quan giải quyết từng vụ việc.
Theo phương châm bảo đảm đúng quy định pháp luật và quyền lợi của công dân.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng giao trách nhiệm cụ thể cho các cơ quan, đơn vị thực hiện các phần việc liên quan theo thẩm quyền.
Và thống nhất tiến độ hoàn thành giải quyết các vụ việc.